Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 5 kg ma túy đá và 4 bánh heroin.
Và trưa qua tại khu vực bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Lầu A Công, sinh năm 1975.
trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, có hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường thu giữ 5 kg ma túy đá, 4 bánh heroin, một ô tô bán tải và một điện thoại di động.
Bước đầu Lầu A Công khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng người Myanmar.
Từ khu vực biên giới Việt Lào giao cho một người chưa rõ danh tính ở xã Núa Ngam, huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên với tiền công 100 triệu đồng. Tuy nhiên, khi đi giao hàng thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa triệu tập người đàn ông sinh năm 1990.
Ở trung cư The Life, phường Trung Văn.
Quận Nam Từ Liêm liên quan vụ việc ông này cầm hung khí lao vào nhà hàng xóm tấn công.
Vụ việc xảy ra vào ngày 21 tháng 7 khi nạn nhân cùng với các con đang ở trong nhà.
Tại tầng 6 tháp B, trung cư Gia Lai thì bất ngờ bị người đàn ông hàng xóm cầm hung khí xông vào đâm.
Nạn nhân may mắn tránh được cú đâm nhưng sau đó đã phải đưa các con về quê để tránh nguy hiểm.
Được biết người tấn công bị nhạy cảm, thường mất bình tĩnh với tiếng ồn.
Ông này cũng đã nhiều lần cầm hung khí dọa trẻ nhỏ trong khu trung cư.
Hiện cơ quan chức năng đang thu thập tài liệu, hồ sơ sức khỏe và trao đổi với gia đình người đàn ông này.
Để có biện pháp quản lý, tránh gây ra hậu quả.
Nhóm thanh thiếu niên dùng dao tấn công cướp tài sản của người khác vừa bị công an thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa bắt giữ. Cả ba đối tượng trong nhóm đều mới 14, 15 tuổi và sống lang thang.
Vào khoảng 3 giờ sáng qua, các đối tượng đến công viên bờ biển ở thành phố Nha Trang.
Thì gặp anh Nguyễn Thanh Toàn trú tại tỉnh Gia Lai.
Và Nguyễn Thanh Bình ở Nha Trang đang ngồi trên ghế đá. Đức nảy sinh ý định cướp tài sản nên rủ cả nhóm cùng thực hiện.
Các đối tượng dùng tay chân tấn công và dùng con dao trộm được ở công viên chém vào đầu anh Toàn và Bình.
Sau đó cướp đi một điện thoại di động và một cục sạc dự phòng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nha Trang tiến hành truy xét.
Đến 11 giờ thì bắt giữ được các đối tượng, thu giữ vật chứng là một điện thoại di động.
Một cục sạc dự phòng và số tiền 200.000 đồng.
Gần đây không chỉ lợi dụng thời điểm đêm.
Tối chủ nhà ngủ say để đột nhập trộm cắp tài sản.
Các đối tượng trộm còn đột nhập vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Tại các nhà dân và cả các hộ kinh doanh.
Mới đây, Công an tỉnh Bạc Liêu đã triệt phá thành công chuyên án đấu tranh với băng nhóm.
Đã thực hiện hơn 140 vụ trộm cắp tài sản tại các tỉnh thành ở Tây Nam Bộ.
Từ số lượng vụ trộm cho thấy đây là một băng nhóm đột nhập nhà dân hết sức manh động và chuyên nghiệp.
Đây là nơi mà đối tượng Nguyễn Văn Giàu lẩn trốn.
Sau khi cùng đồng bọn đột nhập vào một căn nhà trên địa bàn phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Lấy trộm 260 triệu đồng cùng nhiều loại trang sức với tổng trọng lượng hơn 3,2 lượng vàng.
Vào lúc 2 giờ sáng ngày 21 tháng 2 năm ngoái.
Quá trình khám xét căn nhà tại xã Trường Long A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều loại trang sức, đồng hồ, túi xách hiệu.
Dao bấm, nắm đấm sắt, dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự xác định Nguyễn Văn Giàu là đối tượng trong băng nhóm trộm liên tỉnh.
Do Trần Minh Thiên, chú tại xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi cầm đầu, câu kết với nhiều đối tượng ngoài tỉnh.
Thực hiện các vụ trộm đột nhập vào ban đêm trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Nên đã xác lập chuyên án đấu tranh. Thời gian qua cái tình hình mà trộm cắp tài sản trên địa.
trong thời gian đấu tranh chuyên án khoảng hai giờ sáng ngày hai mươi bốn tháng ba
Và các địa bàn miền Tây Nam Bộ. Trong thời gian đấu tranh chuyên án, khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 3, một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn khóm 2 phường 8 thành phố Bạc Liêu.
Tiếp tục bị kẻ gian đột nhập lấy trộm 150 triệu đồng, 85 điện thoại di động iPhone.
Tổng giá trị tài sản thiệt hại là hơn 1,5 tỷ đồng.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, ban chuyên án xác định vụ trộm này do Trần Minh Thiên và đồng bọn thực hiện.
Tuy nhiên, kể từ khi thực hiện vụ trộm tại cửa hàng điện thoại di động, Trần Minh Thiên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đồng thời liên tục thay đổi địa điểm lẩn trốn nhằm đối phó lực lượng chức năng.
Với tinh thần quyết tâm phá án, các trinh sát hình sự xác định Trần Minh Thiên đang lẩn trốn trên địa bàn ấp Bình Tiền 2.
Xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An và kịp thời phối hợp với công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An nhanh chóng bắt giữ.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt khẩn cấp Huỳnh Văn Tèo, trú tại thành phố Cà Mau.
Và Mai Xuân Dũng, chú tại huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau về hành vi trộm cắp tài sản vào tháng 4.
Khi cả hai đang lẩn trốn ở phường 5 thành phố Cà Mau, đồng thời tiếp tục bắt giữ Nguyễn Hoàng Hải, trú tại thành phố Bạc Liêu.
Và Nguyễn Hữu Thanh Xuân, trú tại thành phố Vĩnh Long về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Kết quả đến thời điểm hiện tại đã bắt 8 đối tượng khởi tố về các hành vi trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.

Tinh thần mưu trí dũng cảm của các thành viên ban chuyên án mà còn góp phần tạo dựng niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ sự bình yên trên địa bàn.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã ấn định ngày 10 tháng 8 sẽ xét xử bị cáo Lê Thanh Thản.
Chủ tịch tập đoàn Mường Thanh về tội lừa khách hàng.
Cùng hầu tòa còn có 6 người bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng là cựu chủ tịch.
Cựu Phó Chủ tịch UBND phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, Hà Nội, cựu Chánh thanh tra, cựu Phó Chánh thanh tra và cán bộ thanh tra xây dựng của quận Hà Đông.
Cáo trạng nêu rõ, bị cáo Lê Thanh Thản đã tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất, xây dựng sai phạm nghiêm trọng quy hoạch được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Kết quả điều tra xác định bị cáo Lê Thanh Thản đã bán 488 căn hộ cho 488 khách hàng.
Không được nhà nước công nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà và tài sản khác gắn liền với đất, thu lợi bất chính tổng số tiền hơn 481 tỷ đồng.
Sai phạm của doanh nghiệp trên diễn ra trong thời gian dài, nhưng các cựu cán bộ địa phương là Đỗ Văn Hưng, Nguyễn Duy Uyển, Bùi Văn Bằng, Nguyễn Văn Năm, Vương Đăng Quân và Mai Quang Bài.
Không thanh tra kiểm tra phát hiện vi phạm để ngăn chặn xử lý theo quy định của pháp luật.
đồn biên phòng hòn sơn
Đồn biên phòng Hòn Sơn, Bộ đội biên phòng tỉnh Kiên Giang vừa kịp thời ứng cứu tàu cá bị nạn trên biển và dẫn tàu bị nạn về bến xã đảo Lại Sơn, huyện Kiên Hải.
Đầu giờ chiều qua, Ban Chỉ huy đồn biên phòng Hòn Sơn nhận được tin về việc có một phương tiện câu mực không số do ông Trần Văn Ngoan.
Trú tại huyện U Minh, tỉnh Cà Mau làm thuyền trưởng, bị hỏng máy tại vùng biển cách cảng Lại Sơn khoảng 13 hải lý về hướng đông nam.
Ngay sau đó, đồn biên phòng Hòn Sơn đã cử tổ công tác trưng dụng phương tiện tàu của anh Huỳnh Trung Chính, trú tại huyện Kiên Hải, làm thuyền trưởng cùng tham gia cứu hộ.
Sau hơn 2 giờ tìm kiếm trong điều kiện sóng to, gió giật mạnh, đến gần 15 giờ cùng ngày, tổ công tác tìm được con tàu bị nạn đang trôi giạt.
Tổ công tác đã lai dắt con tàu bị nạn về bến xã đảo Lại Sơn, huyện Kiên Hải, hỗ trợ chủ phương tiện sửa chữa máy móc.
Sáng nay, nhiều người dân đã bất ngờ khi chứng kiến vòi rồng xuất hiện ở khu vực biển thuộc xã Xuân Đám, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Đây là lần đầu tiên vòi rồng xuất hiện tại khu vực này.
Vòi rồng xuất hiện vào khoảng 7 giờ sáng sau cơn mưa và chỉ diễn ra trong khoảng 3 đến 4 phút trên biển rồi tan, không gây ra thiệt hại gì.
Vòi rồng là hiện tượng gió xoáy rất mạnh với đường kính rất nhỏ, hút từ bề mặt đất hoặc mặt biển lên đám mây vũ tích, tạo thành hình như cái phễu di động, trông giống như cái vòi.
Đây là hiện tượng khí tượng đặc biệt nguy hiểm bởi trên đường di chuyển nó có thể cuốn theo rồi ném xuống ở một khoảng cách xa sau đó hoặc phá hủy mọi thứ, kể cả là những nhà gạch xây không kiên cố.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép 5 kg ma túy đá và 4 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 10 h 20 phút ngày 24 tháng 7 tại khu vực bản Sơn Tống, xã Na Tông, huyện Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Lầu A Công sinh năm 1975, trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 5 kg ma túy đá, 4 bánh heroin trọng lượng khoảng 1,5 kg, một ô tô bán tải, một điện thoại di động.
Bước đầu, Lầu A Công khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên cho đối tượng người Myanmar từ khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Giao cho một người đàn ông chưa rõ danh tính tại xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên với số tiền công là 100 triệu đồng.
Tuy nhiên khi đi giao hàng thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Võ Thị Quế Chi, 36 tuổi, chú quận Hải Châu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, từ cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, Chi có vay 200 triệu đồng của bị hại để kinh doanh, hàng tháng trả lãi 8 triệu đồng.
Đến cuối năm 2019, Chi làm ăn thua lỗ và mất khả năng trả tiền gốc và lãi nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Chi đưa ra thông tin gian dối là cần tiền làm đáo hạn ngân hàng cho nên vay tiền và được bị hại đồng ý cho vay thêm.
Từ cuối năm 2019 cho đến ngày 15 tháng 11 năm 2022, Chi nhiều lần nhận tiền của bị hại.
Qua hình thức chuyển khoản và tiền mặt, chiếm đoạt tổng số tiền 9,8 tỷ đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Chi đã lừa tiền của một nạn nhân khác và hiện nay còn nợ hơn 1 tỷ 240 triệu đồng.
Sau đó Chi đã sử dụng chính số tiền này để trả tiền gốc là hơn 10 tỷ 580 triệu đồng và tiền lãi là hơn 6 tỷ 380 triệu đồng cho các bị hại.
Vào ngày 24 tháng 7, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bàn giao hai.
Đối tượng là Hồ Văn Hoài, chú tỉnh Bình Dương và Nguyễn Đức Dương, chú tỉnh Đắk Nông, cùng với tang vật là hai xe máy cho công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 23 tháng 7, nhận được tin báo về việc có một nhóm đối tượng trộm cắp tài sản tại thị trấn Đức An, huyện Đắk Song đang điều khiển xe máy di chuyển về hướng thành phố Đồng Xoài.
Công an thành phố Đồng Xoài đã bí mật tổ chức tuần tra phát hiện hai đối tượng khả nghi mời làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi bàn nhau đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản, Hoài đã đột nhập vào trong, còn Dương ở ngoài cảnh giới trộm cắp hai xe máy, sau đó đem bán một xe lấy tiền tiêu xài, chiếc xe còn lại hai đối tượng để sử dụng.
Khám xét trên người hai đối tượng, thu giữ hai điện thoại di động và một số giấy tờ cùng với thẻ ngân hàng.